Từ đầu tháng 9 đến giờ, việc xét nghiệm diễn ra khá thuận lợi nên tôi có thể ra đường hoạt động hàng ngày.
Tuy nhiên tới sáng nay không được xét nghiệm nên đành ở nhà.
Tôi đã phải dậy sớm xếp hàng nhưng trạm y tế lại từ chối xét nghiệm.
Trong khi UBND tp Hcm đã nêu rõ shipper được xét nghiệm miễn phí tới ngày 15 tháng 9, anh Đạt nói.
Nguồn tin của Zing tại các ứng dụng gọi xe cho biết, các ứng dụng đã ghi nhận tình trạng này.
Trong sáng mùng 7 tháng 9, nhiều tài xế đã phản ánh tới.
Ứng dụng, đơn vị quản lý về việc không được xét nghiệm miễn phí tại các trạm y tế lưu động.
Dẫn tới không có giấy xác nhận xét nghiệm để ra đường hoạt động giao hàng.
Các ứng dụng cho biết sẽ tiếp tục làm việc với cơ quan chức năng để khôi phục lại hoạt động này.
Đúng như tinh thần trong công văn của Ubnd tp Hcm về việc xét nghiệm miễn phí cho lực lượng shipper đến hết ngày 15 tháng 9.
Chúng tôi có ghi nhận tình trạng trên và đang làm việc với Sở Công Thương tp Hcm.
Trước mắt, ứng dụng vẫn hoạt động bình thường.
Và khuyến khích shipper di chuyển tới những trạm y tế khác gần khu vực sinh sống để thực hiện xét nghiệm.
khi vẫn có trạm y tế thực hiện xét nghiệm miễn phí cho shipper, đại diện một ứng dụng gọi xe chia sẻ.
Trước đó ngày 30 tháng 8, Sở Công Thương tp Hcm cho biết, theo chủ trương của Ủy ban nhân dân thành phố.
Lực lượng giao hàng công nghệ, tức shipper, sẽ được tiến hành xét nghiệm miễn phí.
Tại hơn 400 trạm y tế lưu động, chia theo từng quận, huyện có địa chỉ cụ thể.
Theo đó, shipper tại 8 khu vực vùng đỏ, thành phố Thủ Đức, quận 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh.
Huyện Bình Chánh và Hóc Môn phải xét nghiệm nhanh hàng ngày, mẫu gộp 3 từ 5 giờ đến 6 giờ sáng.
Tại 14 quận huyện còn lại, shipper phải đảm bảo được xét nghiệm 2 ngày một lần.
Văn bản ngày 6 tháng 9 của UBND tp Hcm gửi các sở công thương, y tế và công an thành phố cũng nêu rõ.
Đồng ý gia hạn đến ngày 15 tháng 9 cho việc tổ chức xét nghiệm nhanh.
Cho lực lượng shipper. Tòa án nhân dân huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long tuyên bị cáo Trần Thị Nhân, 31 tuổi.
Ở xã Bình Phước, huyện Mang Thít, 9 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, hồi tháng 6, Nhân từ thành phố Hồ Chí Minh về sống tại nhà chị ruột ở xã Phú Đức, huyện Long Hồ.
Từ ngày 19 tháng 7, tỉnh Vĩnh Long giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Chiều ngày 13 tháng 8, sau khi uống rượu, Nhân lấy xe máy đi từ nhà chị ruột hướng ra quốc lộ 53.
Gặp chốt kiểm soát dịch ở xã Long An.
Nhân trình bày lý do đi mua nước ngọt nên nhân viên không cho qua chốt.
Nhân giả vờ đau bụng nói đi mua thuốc, nhưng lý do này không được chấp nhận.
Tức giận, Nhân buông lời xúc phạm rồi lao tới đánh và kẹp cổ nhân viên chốt kiểm dịch.
Nên bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế.
Kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở, Nhân có kết quả là 0,41 mg trên một lít khí thở.
Ngày 14 tháng 8, Nhân bị xử phạt 2 triệu đồng về hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân.
Đối với người tham gia chống dịch và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Ngày 15 tháng 8, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam bị can.
Quá trình điều tra và tại tòa, bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức tiếp theo.